Về tình hình lây nhiễm, ngày hôm nay, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.420 ca nhiễm mới, trong đó 21 ca nhập cảnh.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận ở trong nước đã giảm, riêng thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.759 ca.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để triển khai chiến dịch tiêm chủng, xét nghiệm thần tốc.
Hà Nội đã liên hệ với 11 tỉnh thành phố lân cận để hỗ trợ đảm bảo đến ngày 15 tháng 9.
Sẽ thực hiện xét nghiệm cho người dân trên địa bàn và đảm bảo tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cụ thể, các địa phương đã cử hơn 3.300 cán bộ phối hợp với Hà Nội phân chia theo địa bàn.
Để tiến hành xét nghiệm và tiêm chủng nhanh nhất có thể.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng phối hợp cùng với lực lượng y tế các tỉnh phân chia phù hợp giữa các vùng 1, 2 và 3.
Nếu các quận huyện nào đã hoàn thành việc xét nghiệm, lấy mẫu thì sẽ điều chuyển sang địa phương còn lại chưa hoàn thành.
Đảm bảo đến ngày 15 tháng 9, Hà Nội sẽ đảm bảo.
Tiêm đủ mũi 1 cho người dân và xét nghiệm diện rộng trên địa bàn thành phố.
Tin an ninh trật tự.
Quyết định giảm án phạt tù cho chùm đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Phan Xào Nam không đúng quy định.
Nhiều cán bộ của Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật.
Cụ thể, xét thấy hành vi vi phạm nghiêm trọng gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu tới công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và uy tín của tổ chức Đảng, của ngành tòa án.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh các nhiệm kỳ 2015, 2020 và
2020-2025. Cảnh cáo các đồng chí Hoàng Văn Tiền, tỉnh ủy viên, bí thư Ban cán sự Đảng, bí thư Đảng ủy.
Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Phạm Thị Hương Giang, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy.
Phó Chánh án Tòa nhân dân tỉnh.
Nguyễn Chí Trinh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Thúy Hằng, bí thư tri bộ, chánh tòa dân sự.
Và Nguyễn Thị Thu Hiền, Phó trưởng phòng kiểm tra nghiệp vụ và thi hành án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh Quảng Ninh, Phú Thọ chỉ đạo xem xét xử lý các tổ chức cá nhân có vi phạm khuyết điểm.
Báo cáo kết quả thực hiện về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ngày hôm nay, Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam cho biết đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tần.
Trú tại huyện Lý Nhân về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, Tần khai nhận do có mâu thuẫn với gia đình bị hại.
Vào tối ngày 4 tháng 9, đối tượng này đã mang thuốc trừ sâu đổ xuống ao cá của gia đình bà Nguyễn Thị Vi ở cùng địa phương.
Hành vi của Tần đã làm chết hơn 4 tấn cá của gia đình bà Vi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin về cơn bão số 5.
Vào hồi 16 h chiều ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 450 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11 và có khả năng mạnh thêm.
Trước diễn biến hết sức phức tạp đó, có khả năng ảnh hưởng tới các địa bàn các tỉnh ven biển miền Trung.
Lực lượng công an các địa phương đã xây dựng các phương án ứng phó với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng.
Mỗi một đơn vị địa phương, cán bộ chiến sĩ là một pháo đài vững chắc trong phòng chống dịch.
Sẵn sàng chủ động trong ứng phó với thiên tai, chuẩn bị tốt các phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Nâng cao chất lượng của công tác cứu hộ cứu nạn, phòng chống lụt bão và dịch COVID-19.
Lực lượng công an phát huy tốt vai trò trách nhiệm trong việc giúp đỡ nhân dân vừa chống dịch vừa phòng chống lụt bão.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, không để các loại tội phạm lợi dụng mưa bão dịch bệnh để phạm tội.
Bảo đảm an toàn các cơ sở giam giữ. Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.